Hiện nay trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đang vào thu hoạch vụ lúa hè thu, năng suất lúa chỉ đạt từ 400 đến 500 kg một công, thậm chí có hộ chỉ đạt 300 kg một công.
Nguyên nhân chủ yếu là diện tích gieo xạ sớm không theo lịch thời vụ nên tình hình dịch hại vàng lùn, lùn xoắn lá bùng phát trở lại sau gần 10 năm được khống chế.
So với cùng kỳ năm trước thì giá lúa đang ở mức cao hơn, nhưng không ít nông dân lại tiếc nuối do năng suất thấp hơn nhiều so với vụ hè thu năm trước.
Nguyên nhân năm nay năng suất lúa giảm mạnh là do lúa bị rầy nâu mang mầm bệnh vàng lùn, lùn xoắn lá tấn công và truyền bệnh khi cây lúa còn nhỏ, với tỷ lệ bị ảnh hưởng từ 30.
Những cây lúa bị nhiễm bệnh đều không thể trổ bông được nên dẫn đến năng suất lúa không như mong muốn.
Theo đánh giá của ngành nông nghiệp tỉnh, thì diện tích này chiếm tỷ lệ không nhiều, chủ yếu là ở một số ruộng bà con gieo xạ sớm và bị nhiễm bệnh vàng lùn, lùn xoắn lá.
Riêng phần lớn diện tích lúa gieo xạ sau đều được nông dân đánh giá là sẽ cho năng suất cao, tương đương với những vụ lúa hẻ thu trước.